Công ty cổ phần cấp nước Đà Nẵng vừa chính thức hoàn thành thi công đường ống cấp nước qua sông Hàn.
Bằng biện pháp khoan kéo theo công nghệ thi công của châu Âu.
Với đường kính ống là 900 mm và có chiều dài là 350 m.
Điều này không những giúp gia tăng công suất cấp nước cho quận Sơn Trà và Ngũ Hành Sơn.
Cao gấp đôi so với hiện nay mà còn bảo đảm cấp nước cho hai quận này từ 5 đến 7 năm tới.
Theo Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Cấp nước Đà Nẵng.
Tuyến ống này bổ sung nước cho khu vực phía đông thành phố thêm từ 60 đến 70 mét khối một ngày.
Đồng thời vẫn duy trì vận hành hai đường ống cấp nước qua cầu Trần Thị Lý.
Với tổng lưu lượng khoảng từ 40 đến 48 m ba một ngày.
Công ty cổ phần cấp nước Đà Nẵng cũng đang làm các thủ tục để chuẩn bị thi công các tuyến ống bổ sung.
Nguồn nước dọc đường Hồ Xuân Hương và Hoàng Sa, Võ Nguyên Giáp, Trường Sa để bổ sung cấp nước.
Cho khu vực ven biển phía đông của hai quận trong những năm tới.
Ngoài ra, công ty cổ phần cấp nước Đà Nẵng còn đầu tư hạ tầng mạng lưới cấp nước theo kế hoạch.
Như thi công thêm tuyến ống truyền tải nước thô qua cầu Hòa Xuân và dọc đường Nguyễn Phước Lan, Minh Mạng.
Trong năm 2020, công ty cổ phần cấp nước Đà Nẵng sẽ thi công đường ống truyền tải nước dọc đường Thăng Long.
Để bổ sung thêm nước cho hai quận Sơn Trà và Ngũ Hành Sơn.